Của ông Diệp Dũng và các bị can gây thiệt hại cho Sài Gòn Cốp hơn 115 tỷ đồng. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa triệt phá đường dây tội phạm chuyên sản xuất, điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Cầm đầu đường dây này là Lê Anh Thơ, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ lên mạng tìm kiếm công thức rồi đặt mua nguyên vật liệu máy móc từ nước ngoài về Hà Nội.
Các đối tượng pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu điếu thuốc lá điện tử, thuốc lá sợi.
Cơ quan công an thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm, 84 lít dung dịch ma túy, gần 300 thùng các tông chứa thiết bị, 1 triệu vỏ điếu thuốc lá sợi cùng nhiều nguyên vật liệu sản xuất.
Bắt giữ và khám xét chỗ ở của Lê Anh Thơ, cơ quan công an cũng đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan và hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam 6 bị can trong chuyên án.
Còn tại tỉnh Sơn La, đang trên đường vận chuyển 19.200 điếu thuốc lá điện tử.
Đặng Văn Nhứ trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình đã bị công an huyện Mai Sơn bắt giữ.
Vào đêm qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 6, Công an huyện Mai Sơn phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã dừng kiểm tra và phát hiện xe ô tô do Nhứ điều khiển chở 70 hộp các tông chứa 19.200 điếu thuốc lá điện tử.
Thời điểm kiểm tra, Nhứ không xuất trình được bất kỳ một giấy tờ gì và khai nhận vận chuyển cho một người khác với giá 30.000 đồng một hộp.
Kết thúc phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự, vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên y án sơ thẩm 7 năm tù đối với Phạm Thanh Hải.
Còn gọi là Hải Đường, trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang về ba tội danh cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo bản án sơ thẩm, đầu năm 2022, Hải và hai đối tượng mang hung khí đi hăm dọa gây sự với các ngư dân đi cào sò và hến, yêu cầu phải đóng tiền nếu muốn làm ăn.
Đến khi bị bắt, Hải đã chiếm đoạt gần 90 triệu đồng của các ngư dân. Ngoài ra, Hải còn dùng hung khí đe dọa và đánh một ngư dân lấy ngư cụ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà. Kết thúc phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên y án 7 năm tù đối với Hải.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu.
Mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Văn Bản, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao, xã Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng, xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Huy Triều, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng, xã An Vĩ, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Công an tỉnh Hưng Yên cũng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.